Thực hiện chính sách nhân đạo của Đảng và Nhà nước trong dịp Tết cổ truyền dân tộc năm nay.
Các phạm nhân ở trong các trại giam vẫn được đón Tết trong không khí đầm ấm vui tươi với đầy đủ vật chất và tinh thần.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại một số trại giam khu vực phía Nam.
Mặc dù là những cộm cán khét tiếng một thời trong giới giang hồ.
Nhưng khi phải ngồi trong bốn bức tường trại giam của các tỉnh phía Nam, Tổng cục 8, Bộ Công an.
Các phạm nhân vẫn cảm thấy ân hận, nuối tiếc không khí của ngày Tết sum vầy bên gia đình.
Trong những ngày Tết, các phạm nhân được vui chơi những môn thể thao như bóng đá, bóng chuyền, đá cầu, nhảy bao bố, kéo co, thi văn nghệ.
Và mỗi môn thi đều có giải thưởng thiết thực, bên cạnh đó, đồ ăn thức uống cũng khá dồi dào.
Trước Tết, ngay tại các buồng giam, các phạm nhân đã trang trí để cán bộ chấm điểm thi đua giữa các buồng giam với nhau.
Và trong cái không khí nhộn nhịp đón Tết đầu xuân năm mới Mậu Tuất 2000.
Này thì thật sự cá nhân tôi nói riêng và tập thể phạm nhân của trại giam Xuyên Mộc nói chung.
Thì sẽ với một cái tinh thần này sẽ quyết tâm phấn đấu, học tập, lao động, rèn luyện bản thân.
Với cái mong muốn là sớm trở về để trở thành một người có ích cho xã hội.
Đồng thời, đây cũng là để đáp lại cái sự quan tâm sâu sắc mà ban giám thị, hội đồng cán bộ.
Đã dành cho phạm nhân chúng tôi, những con người phạm tội chúng tôi được hoàn lương hướng thiện.
Đặc biệt trong đêm giao thừa.
Ngoài tổ chức mâm cỗ để dân hương, các phạm nhân còn được đón giao thừa với nhiều hoạt động truyền thống vui tươi.
Xem truyền hình, giao lưu văn nghệ, múa hát tập thể, múa lân, múa rồng.
Trong thời điểm đêm giao thừa, ban giám thị còn đến từng phòng giam để chúc Tết phạm nhân.
Chính những sự quan tâm sẻ chia đó của các trại đã góp phần giúp phạm nhân đỡ buồn tủi.
Và cảm thấy ấm áp hơn trong những ngày Tết đến xuân về.